Thời gian gần đây, trên địa bàn xã Điển Xá, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp cây cảnh.
Các vụ trộm thường xảy ra trong đêm, đối tượng hoạt động manh động chuyên nghiệp, ít để lại dấu vết ở hiện trường.
Gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hai đối tượng nghi vấn bị mời lên làm việc gồm Nguyễn Văn Mạnh, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Và Phạm Văn Lợi, chú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Dụng sự sơ hở của người dân, trong đêm 29 tháng 8, hai đối tượng đã sử dụng xe ô tô tải giả làm người đi mua cây.
Khi thấy các cây đặt ven đường, chúng liền cho lên xe tẩu thoát rồi mang đến Hải Dương cất giấu.
9 cây cảnh mà Mạnh và Lợi lấy trộm được có giá trị gần 100 triệu đồng của 6 hộ dân trên địa bàn xã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Trực đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Với hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản, thu hồi được 9 chậu cây cảnh.